nạn khai thác cát trái phép trên sông đồng nai đoạn giáp danh các tỉnh đồng nai bình dương thành phố hồ chí minh đã trở thành vấn đề nhức nhối nhiều năm qua

trong đó có sông đồng nai với thủ đoạn tinh vi do đó lực lượng bộ công an đang phối hợp tấn công truy quét